Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam, trưa nay một tàu chở 18 người hành trình từ Cù Lao Chàm vào thành phố Hội An, khi đến khu vực cách bờ biển Cửa Đại khoảng 2 hải lý thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo đồn biên phòng Cửa Đại, đồn biên phòng Cù Lao Chàm điều động 2 cano cùng 8 cán bộ chiến sĩ, đồng thời huy động 4 cano chở khách của doanh nghiệp ra cứu nạn.
Đến 13 giờ 40 phút chiều cùng ngày, các lực lượng đã cứu được 18 người trên tàu và đưa vào cửa đại, bảo đảm an toàn. Lực lượng chức năng cũng đã nỗ lực chữa cháy và chống sự cố tràn dầu. Hiện ngọn lửa đã được khống chế, tuy nhiên con tàu bị cháy nghiêm trọng. Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được các cơ quan chức năng làm rõ.